Thưa quý vị, những cơn mưa lớn ở miền Trung đã hết, lũ cũng đã xuống.
Thời tiết miền Trung ngày mai sẽ vẫn là một ngày nắng sớm và nhiệt độ tăng cao.
Từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận có chung một mức nhiệt là từ 29 đến 32 độ.
Xuôi xuống phía Nam, hôm nay là ngày thứ ba liên tục Nam Bộ phải hứng chịu đợt triều cường cao nhất trong năm.
Dự báo ngày mai chiều cường ở Nam Bộ tiếp tục xuống nhưng chậm.
Với đỉnh chiều tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn ở mức 1,63 m trên báo động 2 0,1 m.
Tại trạm Nhà Bè là 1,60 m, cao hơn mức báo động 3 là 0,1 m, nguy cơ ngập úng vẫn còn.
Dự báo trong 5 ngày tới, mực nước trên hệ thống kênh rạch tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ xuống nhanh.
Đến ngày 22 tháng mười một, mực nước tại trạm Phú An và Nhà Bè còn duy trì ở mức khoảng 1,30 m đến 1,35 m.
Ngày mai, thời tiết ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn chưa có nhiều biến động, trời không mưa, có nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Nam Bộ duy trì từ 32 đến 33 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên có mức nhiệt là từ 24.
Đến 31 độ.
Ngược lên phía Bắc, ngày mai Bắc Bộ vẫn có nắng từ sớm nhưng nhiệt độ miền Bắc sẽ không tăng thêm.
Mà giữ ở ngưỡng từ 28 đến 31 độ đối với các tỉnh thành thuộc phía Đông Bắc Bộ.
Còn khu vực phía Tây Bắc Bộ mức nhiệt nhỉnh hơn, duy trì từ 29 đến 32 độ.
Dự báo tình trạng nắng ấm ở miền Bắc sẽ còn duy trì liên tục từ nay đến hết tuần.
Trên biển, thời tiết tốt vẫn duy trì trên hầu khắp các vùng biển nước ta.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, gió chuyển hướng đông bắc đến đông.
Với cường độ giảm mức cấp 4, cấp 5.
Với khu vực phía nam của Biển Đông cũng như vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Gió vẫn duy trì hướng đông bắc nhưng chỉ còn mạnh ở mức cấp 4.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.